Đỗ Anh Dũng và các cá nhân tại tập đoàn Tân Hoàng Minh đã có hành vi gian dối.
Sử dụng ba công ty thành viên gồm công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Công ty cổ phần đầu tư và dịch vụ khách sạn Solei, Công ty cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Và các công ty liên quan phát hành 9 đợt trái phiếu trái quy định của pháp luật.
Tổng trị giá 10.300 tỷ đồng để huy động tiền của nhà đầu tư.
Nhưng không sử dụng vào các hoạt động kinh doanh theo hồ sơ phát hành trái phiếu.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Tập đoàn Tân Hoàng Minh và các tổ chức đơn vị có liên quan.
Đồng thời ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét.
Đối với Đỗ Anh Dũng và 6 bị can đồng phạm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Các bị can gồm Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi sao Việt.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Trần Hồng Sơn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Dịch vụ Khách sạn Soleil.
Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Nguyễn Khoa Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Cung điện Mùa Đông.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh.
Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán, Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ khách sạn Tân Hoàng Minh.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với các bị can nêu trên.
Để đảm bảo hoạt động bình thường của công ty, ông Đỗ Anh Dũng đã ủy quyền cho ông Đỗ Hoàng Minh, Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Khách sạn Tân Hoàng Minh, điều hành tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng để điều tra làm rõ hành vi phạm tội của các bị can, mở rộng vụ án và thu hồi tài sản.
Cũng trong ngày hôm qua, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 3 tháng đối với Trịnh Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc.
Thành viên Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS với vai trò đồng phạm giúp sức cho Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Trước đó, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án hình sự số 06, các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Trịnh Văn Quyết về tội thao túng thị trường chứng khoán.
Đồng thời tổ chức khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với các đối tượng liên quan.
Trong ngày 2 tháng 4 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam thời hạn 3 tháng đối với Trịnh Thị Minh Huế.
Cán bộ ban kế toán công ty cổ phần tập đoàn FLC với vai trò đồng phạm giúp sức cho Trịnh Văn Quyết thực hiện hành vi phạm tội thao túng thị trường chứng khoán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Tiểu My.
Trú tại huyện Phú Tân và Vũ Thái An, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi tham mô tài sản.
Theo điều tra, ngày 1 tháng 12 năm 2021, Vũ Thái An lợi dụng chức vụ của mình đang làm là phó trưởng phòng kế toán ngân quỹ.
Kiêm thủ quỹ tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã giúp cho Huỳnh Tiểu My.
Cũng giữ chức vụ Phó trưởng phòng kế toán ngân quỹ, phụ trách kiểm soát giao dịch, lấy số tiền 2 tỷ đồng trong kho quỹ của ngân hàng.
Sau đó My dùng số tiền này chuyển trả nợ cho chủ nợ đã cho My vay trước đó, mục đích là để chủ nợ cho My tiếp tục vay để My trả nợ cho An.
Ngoài ra, Vũ Thái An còn trực tiếp ký xác nhận đã thu tiền vào hai giấy nộp tiền vào tài khoản của hai người do Huỳnh Tiểu My lập khống.
Giúp My hạch toán chiếm đoạt số tiền 2 tỷ 550 triệu đồng. Tổng cộng, An và My đã cấu kết chiếm đoạt số tiền 4 tỷ 550 triệu đồng.
Bên cạnh đó, My còn lợi dụng chức vụ của mình chỉ đạo cấp dưới hạch toán khống số tiền 2 tỷ 500 triệu đồng vào tài khoản của một người khác để trả nợ.
Hai người đàn ông đi xe máy bị một nhóm cầm hung khí truy sát tại khu vực chợ đêm Long Thành đã có nhiều tiếng giống như là tiếng nổ súng.
Công an thị trấn Long Thành đang phối hợp cùng với công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai điều tra truy xét các đối tượng có liên quan.
Theo thông tin ban đầu, vào lúc gần 23 giờ đêm ngày hôm qua, một người đàn ông đi xe máy qua khu vực chợ đêm Long Thành thì bất ngờ bị hai đối tượng lao tới dùng dựa chém.
Hoảng sợ, người này bỏ chạy. Một người đi qua đó cũng bị hai đối tượng xông tới truy sát, đã có nhiều tiếng nổ giống tiếng súng.
Vụ việc khiến một người bị chém thương tích. Công an thị trấn Long Thành sau khi tới hiện trường đã lấy lời khai các nhân chứng.
Trích xuất camera an ninh để điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Hai đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia vừa bị công an tỉnh Lào Cai triệt phá, bắt 3 đối tượng, thu giữ 11 bánh heroin.
Ngày 4 tháng 4, tại khu vực thôn Nậm Siêu, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang hai đối tượng cư chiếu trú tại tỉnh Tuyên Quang.
Và Hờ Thị Sày chú tại tỉnh Yên Bái đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép 6 bánh heroin.
Hai đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên về cất giấu tại nhà, sau đó tìm khách bán kiếm lời, ăn tranh lệch từ 20 đến 40 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa điểm giao hàng đã hẹn tại khu vực biên giới thì bị lực lượng trinh sát phát hiện bắt giữ.
Trước đó ngày 2 tháng 4 tại khu vực thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai, Công an tỉnh Lào Cai cũng đã phát hiện bắt quả tang Phàng A Bay trú tại tỉnh Điện Biên đang vận chuyển trái phép 5 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Phàng A Bay khai nhận đã móc nối với một khách hàng tại thành phố Lào Cai và thống nhất bán 5 bánh ma túy trên với giá 720 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi di chuyển tới địa điểm thôn An San, xã Cốc San, thành phố Lào Cai thì Bay đã bị lực lượng trinh sát bắt giữ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cũng vừa bắt quả tang Phạm Ngọc Duy Thi, trú tại phường Bình Thuận, quận Hải Châu về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các trinh sát đã bí mật theo dõi và phát hiện.
Duy Thi là ông trùm cầm đầu một đường dây mua bán ma túy số lượng lớn trên địa bàn thành phố nên khẩn trương lập án đấu tranh.
Ngày 4 tháng 4, khi đối tượng vừa xuống xe khách ở địa bàn phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, lực lượng công an đã nhanh chóng bắt giữ.
Khám xét bên trong hành lý của Thi, phát hiện hai gói lớn chứa 445 viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin.
Tại cơ quan công an, Thi thừa nhận đã chiêu mộ những đối tượng từng nghiện ma túy làm đầu mối chính và lấy ma túy ở ngoại tỉnh về phân phối bán cho các con nghiện trên khắp địa bàn thành phố để kiếm lời.
Vụ việc đang được công an thành phố Đà Nẵng mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng có liên quan.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa thành công tụ điểm mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy quy mô lớn tại quán karaoke Hotel King tại xã Điện Tiến, thị xã Điện Bàn. Qua kiểm tra phát hiện.

trong khi đó phòng cảnh sát hình sự công an thành phố đà nẵng vừa triệt xóa thành công tụ điểm mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy quy mô